Lừa chiếm đoạt 1.000 tỷ, trả lãi kiểu Ponzi khiến hàng nghìn người mắc bẫy ra sao?
Nữ tổng giám đốc Tâm Lộc Phát là ai mà gọi vốn được 5.100 tỷ, chiếm đoạt 1.000 tỷ đồng?
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Tiến hành khám xét khẩn cấp trụ sở làm việc của công ty cổ phần tập đoàn Tâm Lộc Phát.
Địa chỉ số 27 V5A, khu đô thị mới Văn Phú, phường Phú La, quận Hà Đông, Hà Nội.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra cũng đã ra quyết định tạm giữ, lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối với Nguyễn Thị Khuyên, sinh năm 1983, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Tâm Lộc Phát.
Và Văn Đình Toàn, sinh năm 1982, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tập đoàn Tâm Lộc Phát.
Tính từ năm 2019 đến nay, các đối tượng đã huy động được hơn 5.100 tỷ đồng từ các nhà đầu tư.
Thông qua công ty cổ phần tập đoàn Tâm Lộc Phát.
Từ tháng 9 năm 2023 đến nay, Khuyên không trả được lãi như cam kết.
mất khả năng chi trả và chiếm đoạt trên 1 tỷ đồng của các nhà đầu tư.
Trong đó, xác định Nguyễn Thị Khuyên, Văn Đình Toàn đã chiếm đoạt hơn 61 tỷ đồng của 18 nhà đầu tư đã có đơn tố giác.
Theo giới thiệu của Tâm Lộc Phát, Tổng giám đốc Nguyễn Thị Khuyên.
Là người đầy tài năng, với 15 năm trong ngành tổ chức sự kiện.
Chuyên làm trưởng ban tổ chức các sự kiện lớn cho nhà nước.
Nhưng thực tế, bà Khuyên dường như có kinh nghiệm trong huy động vốn theo hình thức đa cấp hơn là tổ chức sự kiện.
Khuyên đã từng là nhân viên của một công ty tư nhân tại khu vực miền Bắc vào giai đoạn hai nghìn.
Khi đó Khuyên là nhân viên phát triển thị trường.
Công ty Khuyên Làm trước đây đã từng bị nhà đầu tư tố cáo lừa đảo vào tháng 8 năm 2018.
Chính thức ngừng hoạt động từ tháng 1 năm 2022.
Công ty này kinh doanh đa cấp dưới các hình thức như bất động sản, tiền ảo, khoáng sản.
Liên tục mở chi nhánh ở nhiều tỉnh thành từ Bắc tới Nam.
Công ty trên chủ yếu huy động vốn đầu tư từ người dân với những lời hứa hẹn lợi nhuận hấp dẫn.
Khi những người dân này mắc bẫy, tin tưởng vào lợi nhuận mà công ty này mang lại.
Vay mượn tiền bạc để đầu tư thì tuyên bố giải thể, xù tiền.
Cả đối tượng Nguyễn Thị Khuyên và Văn Đình Toàn đều từng là thành viên của công ty kia.
Nhưng đến cuối năm 2018, Khuyên và Toàn đã tách ra thành lập Tâm Lộc Phát.
Vậy là Khuyên một bước từ nhân viên nhỏ thành bà chủ lớn.
Nữ tổng giám đốc đánh bóng tên tuổi công ty như thế nào?
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hà Nội xác định.
Tháng 6 năm 2019, Nguyễn Thị Khuyên và Văn Đình Toàn cùng một người khác thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn.
Truyền thông Tâm Lộc Phát, sau đó đổi tên thành Công ty Cổ phần Tập đoàn Tâm Lộc Phát.
Theo thông tin Tâm Lộc Phát tự khoe trên website, sau hơn 4 năm kể từ năm 2000.
Công ty này đã mở rộng mạng lưới kinh doanh với 59 văn phòng chi nhánh.
Và đại diện phân bổ rộng khắp các tỉnh thành trong nước và tại Lào.
Doanh nghiệp này hoạt động trong các lĩnh vực đa dạng như truyền thông, tổ chức sự kiện.
Chuỗi cà phê nghệ sĩ, hệ thống cửa hàng tiện ích và quảng cáo sản phẩm.
Dịch vụ taxi du lịch, bất động sản, công nghệ 4, dịch vụ thông tin điện tử.
truyền hình và kinh doanh vàng bạc đá quý dưới thương hiệu Anji cùng mảng kinh doanh ô tô.
Các sự kiện của Tâm Lộc Phát thường xuyên mời nghệ sĩ, diễn viên và các youtuber hài nổi tiếng Việt Nam.
Tham gia nhằm gia tăng độ uy tín.
Tại hội nghị tổng kết quý I năm 2024 và triển khai kế hoạch cho quý II.
Diễn ra vào ngày 31 tháng 3 năm 2024 ở Ninh Bình.
Công ty đã giới thiệu clip dài gần 6 phút về doanh nghiệp.
Trong đó có giới thiệu về kênh truyền hình Tâm Lộc Phát TV và hãng phim Talofa Phim.
Kênh YouTube truyền hình Tâm Lộc Phát TV ra mắt vào ngày 11 tháng 6 năm 2020.
Đã đạt hơn 101.000 người đăng ký và gần 1,8 triệu lượt xem, nhận nút bạc từ YouTube.
Ngoài ra, công ty này cũng thông báo sẽ mở showroom ô tô mới và tiếp tục mở rộng hoạt động kinh doanh đa ngành.
Tuy nhiên, trong clip không đề cập đến tình hình kinh doanh cụ thể hay các kết quả đạt được của Tâm Lộc Phát.
tất cả hoạt động trên đều là kết quả của tâm lộc phát
Chiêu trò của Nguyễn Thị Khuyên nhằm đánh bóng tên tuổi cho Tâm Lộc Phát.
Từ đó huy động được vốn đầu tư từ những người nhẹ dạ cả tin.
Khi công ty mới thành lập, Khuyên lôi kéo một số người thân quen về làm và bàn bạc với những cổ đông.
Thống nhất sẽ sử dụng pháp nhân công ty Tâm Lộc Phát để huy động tiền từ các nhà đầu tư.
Các đối tượng đã dựng lên mô hình kinh doanh siêu thị tiện ích, công ty sản xuất.
Kinh doanh quần áo thời trang, đầu tư bất động sản và sử dụng pháp nhân công ty Tâm Lộc Phát.
Để huy động tiền của các nhà đầu tư dưới dạng hợp đồng kinh doanh, hợp đồng góp vốn.
Khuyên đã đưa ra phương thức trả tiền môi giới cao cho những người giới thiệu.
Trả lãi cho nhà đầu tư theo ngày với mức lãi suất cao hơn nhiều lần lãi suất ngân hàng, khoảng 2,93% một tháng.
Khi nhà đầu tư ham lãi suất cao sẽ ký hợp đồng hợp tác góp vốn, nộp tiền vào đầu tư.
Số tiền này sẽ được dùng để trả lãi suất cho những nhà đầu tư sau và cho chính họ.
Các đối tượng thành lập hàng chục văn phòng môi giới ở cả miền Bắc và miền Nam.
Trong đó tại miền Bắc có khoảng 50 văn phòng đại diện công ty cấp.
Mỗi văn phòng gồm 5 người có nhiệm vụ môi giới, lôi kéo nhà đầu tư bỏ tiền vào công ty.
Với mỗi hợp đồng ký kết, nhân viên môi giới sẽ được trả 15% giá trị hợp đồng.
Văn phòng nào giới thiệu mở thêm được văn phòng khác thì được hưởng thêm 2% từ các hợp đồng của văn phòng mới được thành lập.
Các văn phòng cấp 2, cấp 3, cấp 4 đều được chia lợi nhuận từ 15% giá trị hợp đồng từ văn phòng cấp 1.
Đối với các văn phòng cấp 1 tại miền Nam được hưởng 25% giá trị hợp đồng từ các khách hàng.
Tiền thu được từ các hợp đồng đầu tư sau khi trích lại phần trăm cho các văn phòng sẽ được chuyển vào tài khoản của công ty Tâm Lộc Phát.
Tài khoản cá nhân của Khuyên để Khuyên căn cứ theo bảng kê lãi suất của các hợp đồng, tiến hành thanh toán tiền lãi cho các nhà đầu tư theo ngày.
Số tiền còn lại, Khuyên sử dụng cá nhân.
Mua xe ô tô, bất động sản và trả lương cho bản thân Khuyên, Toàn và nhân viên công ty.
Tập đoàn Tâm Lộc Phát do bà Nguyễn Thị Khuyên làm tổng giám đốc, huy động vốn từ hàng nghìn nhà đầu tư và hứa trả lãi cao.
Rồi chiếm đoạt tiền được quảng bá kinh doanh đa ngành, trong đó có cả thương hiệu vàng, kinh doanh ô tô, kênh truyền hình.
Theo thông tin trên trang web của Tâm Lộc Phát, sau hơn 4 năm hoạt động, từ năm 2000.
Tập đoàn này đã phát triển, mở rộng được 59 văn phòng chi nhánh và văn phòng đại diện trên nhiều tỉnh thành và cả tại Lào.
Các sự kiện của Tâm Lộc Phát, trong đó có lễ khai trương văn phòng tại nhiều tỉnh thành.
Liên tục xuất hiện các nghệ sĩ, diễn viên cũng như youtuber hài nổi tiếng tại Việt Nam.
Tập đoàn này cũng công bố dự kiến khai trương showroom ô tô và tiếp tục thực hiện hoạt động đa ngành nghề.
Tuy nhiên, clip không đề cập tới tình hình cũng như kết quả hoạt động kinh doanh của Tâm Lộc Phát.
Trước đó, đầu tháng 8 năm 2023.
Tâm Lộc Phát khai trương thương hiệu vàng Anji tại FLC Sầm Sơn.
Đi đòi tiền nhà đầu tư bị hành hung.
Theo cam kết, phương thức thanh toán lợi nhuận gốc.
Công ty Tâm Lộc Phát hứa hẹn sẽ chi trả lợi nhuận cho nhà đầu tư với mức gốc chỉ từ 5 triệu đồng đến 5 tỷ đồng.
Khách hàng được quyền đề nghị thanh toán lợi nhuận và gốc theo thời hạn hợp đồng.
Hoặc theo tháng, hoặc theo ngày.
Đơn cử, với mức góp vốn 100 triệu đồng, nhà đầu tư sẽ được hưởng lợi nhuận ngày là 400.000 đồng.
Lợi nhuận tháng là 9,6 triệu đồng và lợi nhuận năm là 144 triệu đồng, tức là 144% một năm.
Hàng tháng, bên A, tức công ty Tâm Lộc Phát sẽ chuyển cho bên B, khách hàng, đầy đủ số tiền.
Bao gồm lợi nhuận và gốc kèm theo.
Bên A có nghĩa vụ đảm bảo thanh toán số tiền mà nhà đầu tư đã thỏa thuận.
Ký kết hợp tác trong hợp đồng sẽ được sử dụng đúng vào mục đích của công ty.
Khi khách hàng muốn góp vốn cổ đông, tức ký hợp đồng góp vốn cổ đông.
Công ty Tâm Lộc Phát cam kết rằng đây là việc góp vốn bằng hình thức mua cổ phần chào bán của công ty.
Và được ghi nhận là cổ đông của công ty.
Bên B sẽ được nhận cổ tức khi công ty làm ăn thuận lợi sinh lời.
Mức cổ tức này sẽ do Đại hội đồng cổ đông quy định.
Bên B được tham dự các cuộc họp của đại hội đồng cổ đông.
Và có quyền biểu quyết tại các cuộc họp của đại hội đồng cổ đông khi thể hiện quyền của cổ đông trong công ty.
Tuy nhiên, sau khi đầu tư hàng tỷ đồng bằng cách hợp đồng góp vốn kinh doanh.
Góp vốn cổ đông vào công ty Tâm Lộc Phát thì rất nhiều khách hàng chỉ nhận đủ lợi nhuận trong vòng mấy tháng đầu.
Cho đến tháng 9 năm 2023 thì hàng loạt nhà đầu tư đã không còn được Tâm Lộc Phát chi trả lợi tức hàng tháng.
Theo cam kết nên đã kéo đến trụ sở công ty này ở quận Hà Đông để yêu cầu được lấy tiền lãi và tiền gốc.
Do Tâm Lộc Phát vi phạm cam kết.
Trong số các nhà đầu tư đến đòi tiền có chị DTS, trú tại Thanh Hóa.
Đáng nói là khi đến trụ sở công ty này đưa ra đề nghị được làm việc với giám đốc, tức bà Khuyên.
Thì chị S và các nhà đầu tư đã bị một nhóm thanh niên xăm trổ tự xưng là lực lượng an ninh.
Của công ty Tâm Lộc Phát đóng cửa không cho vào công ty, cũng như không cho họ đứng trước cửa công ty.
Chiều tối ngày 4 tháng 1 năm 2024, sau khi chị S cùng một số nhà đầu tư vừa đi ra từ một quán cà phê.
Cách trụ sở công ty Tâm Lộc Phát trăm mét, thì bị hai thanh niên xông tới dùng tuyếp sắt đánh túi bụi vào đầu, lưng và tay chân.
Ngay sau đó, hai đối tượng này lên xe máy tẩu thoát.
Chị S được đưa vào bệnh viện Quân y 103 cấp cứu và điều trị nhiều ngày.
Chị S nghi ngờ nhóm người tự xưng là lực lượng an ninh của Tâm Lộc Phát là thủ phạm của vụ việc trên.
Vì chị đã từng bị một đối tượng trong nhóm này dọa.
Chúng mày việc gì phải gặp cái Khuyên, tí ra chỗ khác gặp bố mày đây này.
Sau khi nhận được đơn tố cáo và tường trình của chị S, công an quận Hà Đông đã tiến hành xác minh vụ việc.
Nhưng cho đến nay vẫn chưa làm rõ thủ phạm hành hung chị S.
Thưa quý vị và các bạn, thời lượng của chương trình đến đây là kết thúc.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ chiếm đoạt này sẽ được chúng tôi cập nhật trong các video tiếp theo.
xin mời quý vị cùng theo dõi kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại